Tại công viên Văn Lang, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, 108 con lân đồng diễn và xếp hình quốc kỳ Việt Nam xác lập kỷ lục Guinness Việt Nam.
Liên hoan Lân sư rồng Thành phố Hồ Chí Minh lần 2 năm 2018 do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Ủy ban nhân dân quận 5 tổ chức.
Tham dự lần này có 25 đoàn lân sư rồng từ quận 2, quận 5, quận 8, trong đó phần lớn các đoàn đến từ quận 5.
Ngoài ra, Liên hoan Lân Sư Rồng năm nay còn có sự tham gia của một số đơn vị từ các tỉnh thành lân cận như Đồng Nai, Long An, Vũng Tàu.
Liên hoan cũng là cơ hội để các nghệ nhân, thành viên các đoàn gặp gỡ, giao lưu, trao đổi kinh nghiệm biểu diễn.
Đồng thời thắt chặt mối quan hệ giữa các đoàn đội lân sư rồng, hướng đến mục tiêu phát huy những giá trị.
Nét đẹp văn hóa truyền thống của dân tộc, tạo động lực góp phần phát triển du lịch.
Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh trở thành điểm đến hấp dẫn, thân thiện, an toàn đối với du khách trong và ngoài nước.